An Giang có hơn 100 km biên giới giáp Campuchia, là địa bàn nổi cộm về nạn buôn lậu ở miền Tây.
Trong thế giới ngầm tội phạm buôn lậu, Mười Tường được xem là bà trùm buôn lậu núp bóng dưới vỏ bọc doanh nhân thành đạt.
Lưới trời lồng lộng, có tội, ắt phải đền tội.
Hành trình truy bắt bà trùm buôn lậu khét tiếng vùng biên này như thế nào?
Tất cả sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
hành trình truy bắt bà trùm buôn lậu
Tại An Giang và thành phố Hồ Chí Minh trong vụ án vận chuyển trái phép 51 kg vàng 9999 qua biên giới. Đây có lẽ là vụ vận chuyển buôn lậu vàng trái phép lớn nhất từ trước đến nay.
Để vận chuyển được 51 cân vàng 9999 vượt biển.
Bà Trùm Mười Tường đã vận dụng các mánh khóe vô cùng tinh vi nhằm qua mắt lực lượng buôn lậu.
Thế nhưng, có lẽ dù xảo quyệt đến đâu.
Thì các đối tượng cũng không thể ngờ rằng hoạt động phi pháp này đã rơi vào tầm ngắm của lực lượng công an.
Theo đó, các chủ tiệm vàng tại thành phố Châu Đốc như Trần Thị Thảo Trang.
Tiệm vàng Thảo Kim Thành, Nguyễn Thị Tuyết Vân.
Tiệm vàng Vân An, Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa, tiệm vàng Kim Ngọc Mai.
Trương Văn Liêm, tiệm vàng Trương Liêm, Trương Thái Nguyên, tiệm vàng Trương Hưng.
Và Dương Công Cường có thỏa thuận chuyển tiền đô la từ Việt Nam sang Campuchia.
Và mua vàng của Tuốt, Hía, Phana sống tại Campuchia chuyển về Việt Nam.
Phía các đối tượng bên Campuchia thuê 10 Tường vận chuyển đô la và vàng qua lại biên giới.
Với mức tiền công vận chuyển là 100.000 đô la là 70 đô la.
Một kg vàng là 15 đô la.
Để thuận tiện cho việc vận chuyển, các đối tượng quy ước ký hiệu trên mỗi gói đô la vàng.
Tiệm vàng Trương Hưng ký hiệu VH, tiệm vàng Vân An ký hiệu 9.
Tiệm vàng Trương Liêm, ký hiệu V1, tiệm vàng Kim Ngọc Mai, ký hiệu 2.
Và Dương Công Cường, ký hiệu là KK.
Để thực hiện, Mười Tường thuê và phân công Mai Thị Ngọc Phấn, Phạm Tấn Lộc.
Trực tiếp liên hệ với Nguyên, Cường, Vân, Nghĩa.
Nhận tiền đô la, giao hàng và nhận tiền công vận chuyển.
Còn một nhóm đối tượng khác được thuê cảnh giới lực lượng chức năng.
Rạng sáng ngày 30 tháng 10 năm 2020, Nguyễn Hoàng Út cùng với Phan Văn Bồ, Võ Minh Tâm.
Huỳnh Công Minh, Nguyễn Văn Sĩ, Võ Văn Kha, Trần Hoàng Yên, Nguyễn Văn Lê.
Điều khiển xe mô tô và vỏ tắc dáng có gắn động cơ.
Chạy đến khu vực cột biên giới 263/2.
Hoặc là khu vực cầu Cồn Tiên.
Cầu Chakri để tổ chức vận chuyển tiền vàng từ Việt Nam sang Campuchia.
Và ngược lại, trong ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Theo yêu cầu của Út và Lộc, thì khi có lực lượng chức năng tuần tra.
Thì những người này sẽ điện thoại thông báo cho Út, Lộc biết để xử lý.
Trong thời gian này, Lộc điện thoại cho Võ Văn Trung lấy xuồng gỗ gắn động cơ.
Tại bến sông gần nhà Mười Tường, chở Trần Văn Hải đến bến tàu cá.
Thuộc khu vực chợ Châu Đốc chờ nhận đô la.
Còn Lộc điều khiển xe mô tô đến chợ cá Châu Đốc rồi gọi điện thoại cho Nguyễn Thị Tuyết Vân.
Đem đô la đến chợ cá Châu Đốc giao.
Tuyết Vân giao cho đàn em đem ba bọc ni lông màu đen bên trong có đô la.
Đến chợ cá Châu Đốc giao cho Lộc.
Lộc và Hải mang ba bọc xuống xuồng để Trung điều khiển.
Chở Hải đem đô la về để tại nhà của Mười Tường.
Tại phủ thờ Nguyễn Mai, Lộc kiểm tra và ghi số lượng đô la đã nhận của các tiệm vàng vào giấy.
Và điện thoại cho.
Biết để vận chuyển sang Campuchia.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút ngày 30 tháng 10 năm 2020, Lộc điện thoại kêu Nguyễn Văn Minh, Minh.
Đen điều khiển vỏ tắc giáng đến bến sông gần phủ thờ Nguyễn Mai.
Khi Minh điều khiển xuồng máy đến thì Lộc, Hải, Vân và Trung.
Chuyển ba bọc ni lông màu đen bên trong có chứa đô la để vào khoang hầm.
Minh điều khiển xuồng chở Lộc đem số đô la này sang Campuchia giao cho người làm của Hía.
Sau đó Minh chở Lộc đến gần cột mốc biên giới 200.
63/2 gặp Út đang cảnh giới tại đây.
Lộc qua xuồng máy của Út, còn Minh thì điều khiển xuồng hướng cầu Chắc Ri.
Ra đến khu vực sông thuộc ấp Phước Quản, xã Đa Phước, huyện An Phú gặp Hải.
Ngồi trên chiếc vỏ cùng với Nguyễn Hữu Phước đang đậu.
Trên vỏ có hai bọc ni lông màu đen đựng đô la do Trung Phước lấy từ phủ thờ Nguyễn Mai.
Khoảng 11 giờ cùng ngày, Minh điều khiển xuồng máy.
Chở Phước đi vào khu chốt liên ngành tại khu vực cầu Chắc Di.
Để thăm dò tình hình thì bị lực lượng liên ngành chặn lại kiểm tra.
Lúc này Võ Minh Tâm đang cảnh giới tại khu vực cầu Chắc Di, thấy nên điện thoại cho Út biết.
Sau đó Minh điều khiển xuồng chở Phước đến bến sông gần phủ thờ Nguyễn Mai cho Phước lên bờ.
Còn Minh điều khiển xuồng đậu tại khu vực bến sông Kho Hạnh Phát.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, Lộc điện thoại cho Minh đến phủ thờ Nguyễn Mai chở Hải, Phước, Trung.
Đến hầm nuôi cá.
Của 10 Tường, chờ xe điều khiển đậu trên đường Tuy Biên nhận vàng.
Đến khoảng 12 giờ 30 cùng ngày, Út điều khiển xuồng đến khu vực cột mốc biên giới.
phần lãnh thổ Campuchia, gặp Lộc và nhận hai bao ni lông màu trắng.
Một bọc ni lông màu đen bên trong có chứa vàng của Hía, Tuốt.
Giao qua vỏ của Út để Út điều khiển vận chuyển vàng về Việt Nam.
Khi Út vận chuyển vàng về đến cặp sát bờ đường Tuy Biên.
Đối diện với hầm nuôi cá của Mười Tường.
Thì Minh, Hải, Phước, Trung đi bộ đến vỏ của Út.
Mang toàn bộ số vàng lên hai xe máy.
Thì bị lực lượng công an tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Tăng vật bên trong có 3 bao ni lông chứa gần 51 kg vàng nguyên liệu.
Trị giá hơn 71,7 tỷ đồng.
Sau khi biết việc vận chuyển vàng bị bại lộ.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Mười Tường điện thoại cho Lê Thị Bạch Vân.
Nói Nguyễn Phạm Khắc Tường còn gọi là Trì.
Điều khiển xe mô tô chở Vân.
Đến bến đò Bùng Binh tại xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú.
Khu vực biên giới gặp 10 Tường.
Đến nơi, Khắc Tường và Vân gặp Mười Tường.
Cùng với Tô Long đứng chờ.
Mười Tường và Vân được một chiếc xuồng máy đưa sang Campuchia.
Sau đó lần lượt Phấn và Lê cũng được đưa sang Campuchia cùng với 10 Tường.
Tất cả chi phí ở Campuchia đều do Mười Tường chi trả.
Quá trình điều tra, bà Mười Tường khai.
Khoảng năm 2019 được vợ chồng bà Trịnh Kim Ba và Dương Công Cường đề nghị.
Cho đàn em vận chuyển vàng và đô la kiếm tiền xài.
Còn bị can sẽ được cho mượn vốn không tính lãi nên đồng ý.
Phạm Tấn Lộc cho biết đã hai lần đến nhà ông Dương Công Cường.
Nhận đô la để vận chuyển sang Campuchia và mang vàng lậu về Việt Nam.
Trong số 51 kg vàng bị công an bắt ngày 30 tháng
Có 1 kg đánh dấu KK là của vợ chồng ông này.
Cảnh sát cũng thu được các dữ liệu điện tử khi khám xét nhà của vợ chồng ông Cường.
Thể hiện việc giao dịch đô la, vàng.
Với một số người Campuchia.
Từ những tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan điều tra xác định vợ chồng ông Cường có hoạt động buôn lậu.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới trong thời gian dài.
Tuy nhiên, ông Cường khai việc có 1 kg vàng trong tổng số 51 kg vàng.
Do đàn em Mười Tường nhập lậu, là do bản thân tự đặt mua với phía Campuchia, vợ không biết.
Vì thế cơ quan điều tra chưa đủ cơ sở xác định trách nhiệm hình sự đối với bà Trịnh Kim Ba.
Ngoài ra thì Lộc còn khai trước vụ vận chuyển 51 kg vàng.
Khoảng 5 ngày đã cùng với Minh, Mai Ngọc Phấn mang chót lọt 200.000 đô la.
Của tiệm vàng Trương Liêm ở thành phố Châu Đốc sang Campuchia.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, Phấn đến tiệm vàng lấy tiền công 100 đô la về nộp cho Hạnh.
Công an tỉnh An Giang xác định đây là đường dây buôn lậu chuyên nghiệp.
Được tổ chức chặt chẽ tinh vi, nhiều tầng nấc trung gian.
Có nhiều người Việt Nam và Campuchia tham gia trong nhiều năm liền trên tuyến biên giới.
Nhưng chưa bị cơ quan nào phát hiện xử lý.
Quá trình điều tra bổ sung, bà Mười Tường khai trong lúc bỏ trốn.
Đã liên lạc với gia đình chi 2 tỷ đồng cho một số người.
Nhằm mục đích là chạy án để không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nội dung này không liên quan đến vụ án buôn lậu, vận chuyển tiền tệ qua biên giới.
Nên cơ quan điều tra sẽ tiếp tục xác minh, nếu đủ căn cứ sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Kết luận điều tra bổ sung nêu một số bị can còn đứng tên nhiều bất động sản, ô tô cho bà Trùm.
Đang bị làm rõ dấu hiệu tội trốn thuế và rửa tiền.
Sau 5 ngày xét xử, ngày 13 tháng 8 năm 2023.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh, 10 Tường.
Ba năm tù về hai tội danh buôn lậu và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Trong vụ buôn lậu 51 kg vàng. Ngoài hình phạt tù, bà Mười Tường còn bị phạt bổ sung 100 triệu đồng.
Phạm Tấn Lộc, đàn em thân tín của Mười Tường bị phạt 13 năm tù.
Và Nguyễn Hoàng Út, em ruột của Mười Tường, bị phạt 12 năm tù.
Ngoài ra, nhóm buôn lậu 51.
Là đàn em của Mười Tường, bị tuyên phạt mức án 6 đến 12 năm tù.
Các bị cáo là chủ tiệm vàng liên quan đến đường dây buôn lậu vàng này bị tuyên phạt từ 7 đến 10 năm tù.
Tại tòa, Mười Tường thừa nhận đã giúp sức cho đàn em trong vụ vận chuyển 51 kg vàng.
Và có qua lại tiền bạc với Dương Công Cường.
Mười Tường nói, bị cáo có giúp sức để mấy đứa nhỏ kiếm tiền thêm.
Viện kiểm sát nhận định bị cáo tham gia vận chuyển là quá nặng cho bị cáo.
Còn việc Lộc vận chuyển 200.
Tiệm vàng thì bị cáo không biết.
Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường cũng đã từng có quá khứ vào tù ra tội bất hảo.
Theo đó, hơn 15 năm trước.
Mười Tường bị công an tp Hồ Chí Minh bắt khẩn cấp khi đang lưu trú tại một khách sạn.
Vì liên quan đến đường dây vận chuyển, tàng trữ số lượng lớn.
Điện thoại di động nhập lậu từ Campuchia.
Sau đó, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt 10 Tường 6 năm tù về tội buôn lậu.
Mãn hạn tù, Mười Tường quay về An Giang sinh sống làm ăn.
Từ đây người phụ nữ này ngựa quen đường cũ.
Tiếp tục củng cố thế lực, thu nạp đàn em, quay lại nghề xưa.
Vốn đã quá am tường về tình hình buôn lậu khu vực biên giới nên chỉ một thời gian ngắn.
Mười Tường được giới buôn lậu gọi là bà trùm.
Mười Tường cùng với đàn em nhanh chóng thâu tóm hoạt động vận chuyển trái phép hàng hóa.
Ở vùng biên giới An Giang.
Mười Tường có mối quan hệ với nhiều đầu nậu ở bên kia biên giới và vàng.
Là mặt hàng được Mười Tường chú ý đến.
Xem như là chủ lực trong đường dây làm ăn.
Vì lợi nhuận từ buôn vàng cao hơn buôn ma túy.
Mười Tường thiết lập mối quan hệ mật thiết với hệ thống.
Các cửa hàng kinh doanh vàng ở các địa bàn biên giới, đặc biệt là thành phố Châu Đốc.
Để núp bóng cho các hoạt động phạm pháp.
Mười Tường với lớp vỏ bọc là doanh nhân thành đạt với nhiều doanh nghiệp trong tay.
Mặt khác, Mười Tường thường xuyên tham gia công tác từ thiện để che giấu thân phận.
Và tạo dựng mối quan hệ xã hội.
Nhiều người dân ở vùng biên giới An Giang vẫn chưa hết bất ngờ.
Khi Mười Tường bị truy nã và bắt giữ.
Bởi Mười Tường là người thường làm từ thiện.
Giúp đỡ và tặng quà cho các hoàn cảnh khó khăn.
Vụ án khép lại, Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường và đàn em.
Cũng đã phải chịu bản án thích đáng của pháp luật.
Đó cũng là bài học cho những kẻ coi thường pháp luật.
Bất chấp lợi nhuận lao vào con đường buôn bán vận chuyển hàng cấm.
Qua vụ án cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Khi phát giác các đối tượng có dấu hiệu phạm tội cần báo ngay cho lực lượng công an.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.